Nếu như những năm trước đây, tình trạng vận chuyển pháo lậu ở khu vực biên giới tỉnh Quảng Trị.
Thường diễn ra vào thời điểm giáp Tết Nguyên đán, thì năm nay mặc dù mới vào thời điểm cuối tháng 10.
Các đối tượng buôn pháo lậu đã bắt đầu hoạt động mạnh nhằm tích chữ để tung ra thị trường trong dịp Tết.
Với thủ đoạn vận chuyển ngày càng tinh vi hơn, các đối tượng buôn lậu pháo đã gây không ít khó khăn.
Cho các lực lượng chức năng trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Đây là những chiếc xe máy được các đối tượng dùng để vận chuyển pháo trên tuyến đường 9.
Và trên sông Sepol vừa bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Xuân Hải ở xã Tân Hợp, huyện Hướng Hóa vừa bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Khi đang vận chuyển hơn 100 kg pháo.
Chỉ từ tháng 7 đến nay, lực lượng chức năng đã bắt 6.
Vụ, 5 đối tượng, khởi tố 4 đối tượng và thu giữ hơn 300 kg pháo.
Theo quy định mới của Bộ luật hình sự, thì việc vận chuyển pháo sẽ bị phạt từ 3 đến 5 năm tù.
và từ 300 triệu đồng đến 1 tỷ đồng.
Mặc dù án phạt rất nghiêm khắc nhưng vì lợi nhuận cao nên tình trạng buôn lậu pháo.
Trên biên giới tỉnh Quảng Trị vẫn diễn ra phức tạp từ nhiều tháng nay.
Thủ đoạn của các đối tượng trên địa bàn lợi dụng đêm khuya qua lại biên giới thăm thân.
Vận chuyển nhỏ lẻ bằng xe máy, lợi dụng phụ nữ, trẻ em để vận chuyển pháo lậu trên biên giới.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo đã cắt cử lực lượng tuần tra kiểm soát biên giới 24 trên 24 giờ.
Mật phục các đường mòn hai bên cánh gà cửa khẩu, phối hợp với lực lượng bạn Lào và quần chúng nhân dân tin cậy.
Để tích cực đấu tranh tố giác với cái loại đối tượng vận chuyển pháo từ bên kia biên giới vào trong nội địa.
Từ nay cho đến Tết Nguyên đán, tình trạng mua bán vận.
Chuyển pháo lậu sẽ còn nhiều diễn biến phức tạp.
Thực trạng trên đòi hỏi sự phối hợp, đấu tranh quyết liệt của các lực lượng chức năng.
Để đảm bảo an ninh trật tự trên tuyến biên giới.
Nhất là ngăn chặn tình trạng buôn lậu pháo nổ đang diễn ra phức tạp như hiện nay.